Tác phẩm cuốn hút độc giả bởi nhiều tình tiết bất ngờ.
Gay cấn xảy ra với Huck và Jim trong suốt chuyến đi.
Nó trở thành tác phẩm bán chạy nhất ngay sau khi xuất bản.
Giống như người anh em của mình.
Bằng vốn sống phong phú có được từ những ngày tháng phiêu bạt.
Cuộc sống lênh đênh trên sông nước.
Mississippi đã gợi mở để Mark Trail cho ra đời.
Những cuộc phiêu lưu của Huckleberry Finn.
Cuốn sách được coi là một dạng thức bầu bạn với những cuộc phiêu lưu của Tom Sawyer.
Mark Twain mãi là đứa trẻ không chịu lớn.
Dù thất vọng trước cuộc đời.
Song các tác phẩm của ông vẫn truyền tải những hình ảnh rực rỡ.
Và lãng mạn của xã hội được mô tả lại bởi kiểu châm biếm sâu sắc.
Khả năng miêu tả tâm lý xã hội cực kỳ khéo léo.
Tất cả trở thành vũ khí sắc bén đấu tranh.
Chống sự áp bức, thống trị của tầng lớp tư sản.
Cũng như các tập quán và định chế giả hiệu.
Đầy gian ý trong xã hội Hoa Kỳ bấy giờ.
Đó cũng là tiếng nói mạnh mẽ.
Lên án nạn phân biệt chủng tộc ở nước Mỹ cuối thế kỷ 19.
Đây là những hình ảnh hiếm hoi được ghi lại vào năm một nghìn.
Chưa đầy một năm trước khi ông qua đời.
Đó là quãng thời gian ngập tràn bi kịch.
Liên tục ập đến với gia đình tiểu thuyết gia vĩ đại nhất nước Mỹ.
Tuyền phải đối mặt với những khó khăn chồng chất.
Kinh tế lụi bại, khánh kiệt.
Cô con gái thứ hai Clara đột nhiên qua đời.
Không lâu sau, người con út bỗng hóa điên.
Người vợ thân yêu cũng lìa bỏ ông mà ra đi mãi mãi.